Thưa quý vị, vào chiều qua, một người trong vụ 4 công nhân mắc kẹt do ngạt khí ga dưới cống ngầm.
Đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân là một người dân 55 tuổi, công nhân của công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long.
Đây là người bị nặng nhất trong 4 người bị mắc kẹt và bị hôn mê sâu sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 4, nhóm công nhân thuộc công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long.
Thi công khu vực trạm bơm hố thu gom nước thải tại công viên Hoa Hạ Long.
Phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong quá trình nạo vét cống thấy một đồng nghiệp bị ngất.
Cả ba công nhân còn lại xuống ứng cứu và đều bị choáng ngất.
Khoảng 15 phút sau, cả bốn công nhân được lực lượng cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ninh đưa lên khỏi hố nước.
Và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để cấp cứu.